Tại bản Mánh Đanh, xã Ảng Cang, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, công ty cổ phần cấp nước Điện Biên.
Cùng công ty cổ phần xây dựng đầu tư và kiến trúc đô thị, công ty cổ phần tư vấn kỹ thuật quốc tế.
Và Ủy ban Nhân dân huyện Mường Ảng tổ chức khánh thành đưa vào sử dụng hai phòng học tại điểm trường Mánh Đanh.
Đây là công trình được xây dựng từ nguồn kinh phí do ba đơn vị tài trợ với tổng trị giá trên 550 triệu đồng.
Gồm hai phòng học được xây dựng kiên cố, tổng diện tích 120 m2, bảo đảm điều kiện học tập cho 50 học sinh mầm non là con em đồng bào dân tộc Thái Hơ Mông.
Công trình hoàn thành giúp con em đồng bào các dân tộc ở Mánh Đanh đã có phòng học mới khang trang, ấm áp nghĩa tình, giúp cô trò thực sự yên tâm với việc dạy và học.